Ở tuần đầu tiên, chim bố mẹ cho con ăn 3 lần mỗi ngày. Tuần thứ hai tăng lên 4 lần mỗi ngày.
Giai đoạn này, chim con mọc lông tơ.
Tuần thứ ba tăng lên 5 lần mỗi ngày.
Tuần thứ tư và thứ năm, chim ăn 6 lần mỗi ngày.
Giai đoạn này, chim con đã mọc đủ lông, bắt đầu đu bám vào thành tổ và tập bay.
Tính cả thời gian nuôi chim con từ lúc mới nở đến trưởng thành khoảng từ 40 đến 48 ngày.
Nắm chắc những đặc điểm này.
Sau thời gian dài nghiên cứu, công ty Yến Sào Khánh Hòa đã hoàn thiện quy trình ấp nở nhân tạo.
Đây là đề tài khoa học.
Bước đầu nghiên cứu ấp nuôi nhân tạo chim yến Hàn, làm cơ sở khoa học cho việc phát triển đàn chim yến trong nhà ở Khánh Hòa.
Đi sâu nghiên cứu đặc điểm sinh học của chim yến nuôi trong nhà.
Kỹ thuật ấp nuôi nhân tạo, phương pháp và kỹ thuật nuôi, cho chim tập bay.
Kích thích cho chim bay về nhà yến.
Và đây cũng là tiền đề quan trọng để hình thành và phát triển nghề nuôi chim yến trong nhà tại Khánh Hòa nói riêng.
Cũng như trên cả nước nói chung.
Nhóm nghiên cứu khoa học của công ty Yến Sào Khánh Hòa đã tốn rất nhiều thời gian, công sức và trí tuệ nghiên cứu.
Tìm hiểu thực tiễn đời sống của chim yến nhằm hình thành luận điểm khoa học, xây dựng quy trình.
Ấp nở nhân tạo và nuôi chim yến trong nhà.
Đề tài khoa học về ấp nở, nuôi nhân tạo chim yến được Hội đồng Khoa học tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như Hội đồng Khoa học cấp quốc gia đánh giá cao.
Sở dĩ nói như vậy là vì ấp nở nhân tạo chim yến là điều trước nay chưa ai làm được.
Ngay cả ở những nước có nghề nuôi chim yến trong nhà phát triển mạnh như Indonesia, Malaysia, Thái Lan.
Quy trình ấp nở được thực hiện một cách khoa học, bài bản và chặt chẽ ngay từ khâu ban đầu.
Tất cả phòng ấp, máy ấp và các dụng cụ liên quan đều được khử trùng nghiêm ngặt nhằm giảm thiểu mầm bệnh cho chim con sau này.
Khi đưa trứng vào ấp, công việc đảo trứng rất quan trọng, nhất là ngày đầu tiên phải đảo trứng thật đều.
Để phôi không bị lòng đỏ ép vào thành trứng, làm ngừng sự phát triển, gây phôi chết.
Máy ấp trứng do đội ngũ cán bộ khoa học kỹ thuật của công ty Yến Sào nghiên cứu và chế tạo.
Máy tự động điều chỉnh nhiệt độ, tự động đảo trứng theo chu kỳ 2 giờ một lần.
Sau 18 ngày ấp trứng, cho trứng ra khay và khay vẫn được đặt trong máy ấp ở nhiệt độ 36 độ C.
Lúc này chim bắt đầu nở.
2 ngày đầu chim nở vẫn để chim trong máy ấp.
Sang ngày thứ ba, đưa chim vào máy nuôi chim con.
Đến nay, công ty thực hiện kết quả thực hiện ấp trứng chim yến nở, tỷ lệ đã đạt từ 90% trở lên.
Đây là con số ấn tượng, là sự thành công đầy ý nghĩa sau chuỗi thời gian dài kiên trì nghiên cứu.
Sau đó công ty vẫn tiếp tục nghiên cứu, tìm giải pháp nâng cao.
Hơn nữa tỷ lệ ấp nở, nuôi chim yến đến tuổi trưởng thành.
Sau khi nở, chim con được đưa vào tổ giả rồi đưa vào máy nuôi.
Máy nuôi chim yến cũng do đội ngũ cán bộ khoa học kỹ thuật của công ty Yến Sào nghiên cứu và chế tạo.
Tổ giả được chế tạo bằng nguyên liệu composite, hình thù giống như tổ thật.
Đây là thời kỳ chăm sóc chim con vô cùng khó khăn, vất vả.
Từ việc đảm bảo các yếu tố môi trường sống của chim con thật ổn định.
Cho đến việc vệ sinh, theo dõi cho chim ăn từng giờ.
Cứ hình dung chim non mới nở còn đỏ hỏn, chưa mở mắt, chưa biết ăn, phải mớm từng tí thức ăn cho chúng.
Do vậy, những kỹ thuật viên ở đây làm việc một cách chính xác, tỉ mỉ, cần mẫn.
Vừa mang tính khoa học và cũng chứa chan tình cảm như một người mẹ chăm con nhỏ.
Nhiều người rất xúc động trước hình ảnh người công nhân ân cần mớm mồi cho chú chim yến non như thế này.
Không chỉ vậy, phải nắm cho được chim ăn thức ăn gì, ở độ tuổi nào chim ăn ra sao, liều lượng thế nào.
Phải yêu thương lắm, gắn bó lắm mới hiểu được tường tận những câu chuyện như vậy.
Đến giai đoạn này, ngoài nguồn thức ăn nhân tạo.
Phải bổ sung một số côn trùng tự nhiên nhằm đa dạng nguồn dinh dưỡng.
Giúp chim nhanh chóng thích nghi với môi trường bên ngoài.
Chim được tập bay cẩn thận rồi mới đưa vào các ngôi nhà yến.
Về quy trình nuôi chim yến thì sẽ kỹ thuật tạo ra cái môi trường để chim yến nó ở được ổn định và phát triển.
Thì chúng ta phải biết được cái yếu tố về cái điều kiện sống mà.
Về các yếu tố về môi trường, nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng và các thông thoáng về cái nhà yến.
Và một số yếu tố về sinh sản, về sinh học của cái bầy đàn cái loài chim yến này.
Dựa trên những yếu tố đó thì cái người thực hiện công tác tư vấn thiết kế và tạo.
Nuôi gây nuôi cho loài chim yến này thì phải hiểu được và phải thiết kế theo cái nơi ở của nó.
Hiện giờ chúng ta năm nay là xây dựng nhà yến, xây dựng hang yến.
Để đảm bảo được các yếu tố cái này, thiết kế lựa chọn các loại vật liệu.
Các kỹ thuật xây dựng, các công nghệ hiện đại để mà áp dụng vào cái này.
Để làm đảm bảo cái yếu tố thành công.
Cái này là một trong những là cái quyết định là thành bại cho cái vấn đề xây dựng kinh doanh yến thành công hiện nay trên toàn quốc Việt Nam.
Chúng tôi đã nỗ lực và thực hiện cái ấp nở nhân tạo và ấp nở chúng tôi đã.
Hiện nay đã tăng lên tỷ lệ thành công là 90%. Đó, năm 2014 là 90%. Và chúng tôi cố gắng là cao hơn nữa.
Tập quán sinh hoạt làm tổ của chim yến được công ty Yến sào Khánh Hòa nghiên cứu rất kỹ.
Làm cơ sở nền tảng khoa học giúp phát triển để di đàn chim yến và đã di đàn thành công theo ý của con người.